Là công an bắt các đối tượng Trịnh Bá Phương, Cấn Thị Thêu, Trịnh Bá Tư và Nguyễn Thị Tâm. Cả bốn bị can đều bị điều tra về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo Điều 117 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Thực chất là gắn mác tù nhân lương tâm là các thế lực thù địch một phần là đánh vào lòng trắc ẩn của là dư luận. Cái thứ hai quan trọng hơn, họ muốn là đánh đồng và xóa nhòa bản chất chống đối, vi phạm pháp luật của các đối tượng. Thì sở dĩ mà các thế lực thù địch thường gắn mác.
Có lương tâm không khi chúng thường xuyên đăng tải những bài viết, video trên mạng xã hội gây phương hại tới an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội?
Với những người am hiểu pháp luật, mưu cầu cuộc sống ổn định và có ý thức thượng tôn pháp luật, câu trả lời chắc chắn là không.
Càng đến ngày tổ chức đại hội đảng, các thế lực thù địch lại càng dựa hơi vào cái gọi là tù nhân lương tâm để vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền, làm rối loạn trật tự xã hội, chia rẽ đảng, nhà nước với nhân dân.
Chúng vu cáo cho rằng việc khởi tố bắt tạm giam ấy là những cuộc trấn áp, bắt bớ nhằm mục đích dọn sạch môi trường trước đại hội đảng. Đây là những.
Luận điệu tuyên truyền vu cáo và bịa đặt của các thế lực thù địch nhằm hạ uy tín Đảng và nhà nước ta. Thì có thể là khẳng định rằng là giữa là cái việc là bắt giữ, xử lý các cái đối tượng chống phá chính quyền vi phạm pháp luật với đội Đảng là hai vấn đề hoàn toàn khác nhau. Các đối tượng này bị bắt giữ, xử lý là bởi vì các đối tượng đã có những hoạt động là vi phạm pháp luật xác thực ở trên thực tế. Do đó là các đối tượng mới bị bắt giữ, xử lý.
Còn nếu bản thân các đối tượng không có những cái hoạt động vi phạm pháp luật thì cũng không ai có thể bắt giữ xử lý các đối tượng.
Theo đó cũng cần phải nói thêm rằng là các cái hoạt động vi phạm pháp luật của các đối tượng, nhiều đối tượng đã vi phạm pháp luật có hệ thống, có quá trình và các lực lượng chức năng đã phải có một cái thời gian dài để củng cố tài liệu, chứng cứ.
Và do đó thì nhiều trường hợp không phải.
Là đến trước thềm Đại hội Đảng thì đối tượng hoạt động là chống phá, vi phạm pháp luật.
Do đó, nếu cho rằng là việc Đảng mở chiến dịch gọi là đàn áp bất đồng chính kiến trước thềm đại hội Đảng nhằm phục vụ cho đại hội Đảng là khiên cưỡng và bịa đặt.
Cũng trong đợt Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng, những thế lực, cơ hội, thù địch, những người bất mãn với chế độ đã bịa đặt ra rằng Đảng đang lợi dụng.
Chống tự diễn biến, tự chuyển hóa để bắt bớ, trấn áp, khai trừ những đảng viên không thuộc phe nhóm.
Nhóm những người này cho rằng những đảng viên vi phạm bị xử lý kỷ luật, bị khai trừ khỏi đảng vừa qua là những người cùng chung số phận với những đảng viên có suy nghĩ cấp tiến như ông Chư Hào.
Thật là một sự suy diễn, quy chụp hết sức lố bịch.
Việc phê và tự phê, chống tự diễn biến, tự chuyển hóa là cả một quá trình diễn ra sâu rộng trong hoạt động chính trị tại các cơ sở đảng.
Trong các hội nghị ở nhiều bộ ngành các cấp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thường xuyên nhấn mạnh về việc phải xử lý nghiêm những trường hợp đảng viên, cán bộ có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa và vi phạm các quy định của pháp luật.
Khó đến như Vũ Nhôm phải không? Một số người khác nữa. Ta không những xử lý những vấn đề của xã hội, của các ngành, các nơi khác, mà ta xử lý chính chúng ta một cách nghiêm khắc.
Bởi vậy thời gian qua, Đảng và Nhà nước ta.
Cũng xử lý rất kiên quyết, thậm chí xử lý hình sự những trường hợp cán bộ đảng viên, tướng lĩnh, cán bộ cấp cao vi phạm kỷ luật, có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, chứ không phải chỉ đến thềm đại hội chúng ta mới làm mạnh mẽ.
Đây là quá trình làm trong sạch đảng, hoàn toàn không có việc mượn việc này để loại trừ những cán bộ không thuộc phe cánh.
cảm ơn quý vị đã theo dõi